Thông Nhật Bản, ông này đã nói với một người họ hàng rằng ông sẽ đi ra ngoài để lây lan virus. Ông này đi taxi, ăn tối tại một quán nhậu trước khi đến một quán bar.
Theo khai báo của nhân viên quán bar, cảnh sát địa phương yêu cầu đóng cửa hai cơ sở để khử trùng.
Nhân viên và khách hàng đã được cách ly.
Còn tại Ả Rập Xê Út, người có hành vi trốn khai báo tình trạng sức khỏe bản thân.
Hoặc khai san về những nơi đã đi qua sẽ bị phạt tới 130.000 đô la.
Tương đương với khoảng 3 tỷ đồng theo quy định vừa ban hành của chính quyền.
Chính phủ Ả Rập Xê Út cảnh báo nước này sẽ phạt tới 500.000 riyad.
Các cá nhân không khai báo trung thực về tình trạng sức khỏe.
Cũng như hành trình du lịch của mình khi nhập cảnh nước này.
Hiện Ả Rập Xê Út đang tạm thời phong tỏa tỉnh Qatif ở miền đông.
Phần lớn số ca nhiễm COVID-19 mới khi trở về nước đã không thông báo với cơ quan chức năng.
Về việc đã tới Iran du lịch và quá cảnh tại quốc gia Ả Rập khác ở vùng vịnh.
Ả Rập Xê Út đã cấm các công dân du lịch tới 9 quốc gia Ả Rập láng giềng.
Cấm thực phẩm và đồ uống tại các thánh đường Hồi giáo bên cạnh các khóa tu học.
Quốc vương Salman cũng tuyên bố quyên góp 10 triệu đô la Mỹ.
Để hỗ trợ Tổ chức Y tế Thế giới chống lại dịch COVID-19.
Thưa quý vị, các nhà khoa học tại London, Anh đang tuyển 24 người tình nguyện.
Để chủ động nhiễm hai chủng virus corona thể nhẹ nhằm phục vụ công tác.
Nghiên cứu vaccine chế.
Các tình nguyện viên có thể được trả khoản tiền 3.500 bảng Anh.
Tương đương với 106 triệu đồng nếu chấp thuận tham gia công trình nghiên cứu này.
Đổi lại, họ sẽ phải bị cách ly trong 2 tuần và sinh hoạt theo chế độ nghiêm ngặt.
Để xem liệu vaccine đó có thành công hay không.
Vivo, một công ty y tế ở Anh, đang tuyển chọn 24 tình nguyện viên.
Cho một thử nghiệm thuốc và vaccine chống lại virus SARS-CoV-2.
Điều kiện nghe có vẻ rất hấp dẫn, bạn chỉ cần ở trong phòng cách ly 2 tuần.
Thư giãn với một chiếc TV, chơi game, đọc truyện hoặc làm bất cứ thứ gì bạn muốn.
Rồi ra về và nhận 3.500 bảng Anh, tương đương với hơn 106 triệu đồng.
Nhược điểm duy nhất của công việc part-time này là bạn sẽ bị nhiễm virus corona.
Nhưng cũng không đến nỗi quá tệ. Các nhà khoa học cho biết họ sẽ không sử dụng SARS-CoV-2.
Chủng virus corona mới đang gây ra dịch COVID-19.
Thay vào đó, nghiên cứu sẽ chỉ lây nhiễm cho các tình nguyện viên với hai chủng virus corona.
Có độc tính thấp để khiến họ bị ho và cúm nhẹ.
Điều này bảo đảm tất cả các tình nguyện viên có thể cầm khoản thù lao của họ ra về.
Mà thử nghiệm vẫn cho kết quả tốt.
Vivo đang nhận đơn đăng ký tình nguyện viên ngay lúc này trên trang web Flucam.
Cho tới nay, dịch COVID-19 đang lan nhanh ở châu Âu.
Ở Anh, số ca nhiễm cho đến sáng ngày 9 tháng 3 là 285 ca với 4 ca tử vong.
Ở thời điểm hiện tại, tỷ lệ người nhiễm COVID-19 tại Anh đang ở mức thấp.
Đó là vì virus cần thời gian để lây nhiễm.
Chúng tôi dự đoán số người nhiễm sẽ tăng rất nhanh trong vài ngày tới.
Chúng ta phải hành động trước khi điều đó xảy ra.
Tôi nghĩ rằng đây là một thách thức quốc gia.
Đây là điều mà đất nước chúng ta phải vượt qua.
Nhưng tôi hoàn toàn đồng ý rằng chúng tôi có đủ năng lực về dịch vụ y tế để vượt qua nó.
Giáo sư Robin Shattock, một trong số những người tham gia nỗ lực toàn cầu trong phát triển vaccine cho biết.
Hiện ông đang thử nghiệm trên động vật và sẽ tiến tới nghiên cứu trên người vào mùa hè tới.
Hiện chúng tôi đang ở giai đoạn bắt đầu thử nghiệm vaccine trên động vật vào tuần tới.
Và nghiên cứu trên người vào mùa hè.
Nếu có đủ nguồn lực tài trợ.
Mặc dù có thể loại vaccine này sẽ không kịp dùng trong đợt bùng phát dịch bệnh hiện nay.
Nhưng nếu có tiếp một đợt bùng phát nữa thì chúng ta cũng đã có sẵn để đối phó.
Cuộc đua điều chế vaccine chống lại dịch COVID-19 đã bắt đầu từ tháng 1.
Khi các nhà nghiên cứu Trung Quốc công bố dữ liệu di truyền của chủng virus SARS-CoV-2 mới.
Dịch bệnh COVID-19 chưa có vaccine cũng như là phương pháp điều trị cụ thể.
Nhưng hiện đã có khoảng hơn 20 công ty dược và phòng thí nghiệm quốc gia đang tham gia nghiên cứu vaccine cho COVID-19.
Ở Mỹ, Liên minh sáng tạo chuẩn bị dịch tễ CEPI đang tài trợ cho 4 dự án vaccine.
Trong đó có một dự án hết sức hứa hẹn của Moderna, một công ty công nghệ sinh học có trụ sở bên ngoài Boston.
Các gã khổng lồ trong ngành dược phẩm của Anh như GlaxoSmithKline.
Công ty đã hợp tác với một công ty dược phẩm sinh học Trung Quốc có tên là Clover Biopharmaceuticals.
Cũng đã cam kết tham gia nghiên cứu vaccine chống lại COVID-19.
Bất kể một hãng dược phẩm nào.
Cán đích thành công cũng sẽ có được phần thưởng xứng đáng.
Nhà sản xuất thuốc Sanofi của Pháp, một trong những hãng sản xuất vaccine lớn nhất thế giới.
Đã kiếm được 1,9 tỷ euro chỉ trong một mùa cúm năm ngoái.
Doanh thu từ một loại vaccine chống lại chủng virus corona mới lúc này thậm chí còn có thể cao hơn thế.
Tại Anh, số ca mắc COVID-19 đang gia tăng chóng mặt với gần 300 người nhiễm bệnh.
Trưởng cố vấn y tế của Anh, giáo sư Chris Whitty cho biết.
Nước này sẽ không có vaccine cho đợt sóng đầu tiên của dịch bệnh.
nhưng họ cần phát triển mọi thứ
Một loại vaccine cho các đợt bùng phát COVID-19 trong tương lai.
Anh sẵn sàng đầu tư 65 triệu bảng vào cuộc đua tìm kiếm vaccine.
Chúng ta biết rằng trước đợt bùng phát đầu tiên của dịch COVID-19 này sẽ chưa có vaccine.
Nhưng chúng ta cần chuẩn bị sẵn sàng cho các đợt bùng phát khác trong thời gian tới. Is more likely than not, then there will be
Trong cuộc họp chính phủ mới nhất, chính phủ Anh đã đưa ra kế hoạch phòng chống dịch virus corona.
Gồm 4 giai đoạn: kiểm soát, làm chậm, nghiên cứu và cuối cùng là giảm nhẹ, chữa trị.

Cũng đã được chính phủ Anh tuyên bố chi hồi tuần trước để nghiên cứu và phát triển vaccine.
Và cách xét nghiệm nhanh.
Dịch COVID-19 đưa ra thách thức chưa có tiền lệ về y tế cho tất cả các quốc gia.
Trong đó có Anh.
Đưa ra biện pháp nào, vào lúc nào để tiết kiệm nguồn lực, giảm thiểu thiệt hại cho sức khỏe người dân.
Giảm tác động đến kinh tế xã hội là bài toán không dễ cho chính phủ Anh lúc này.
Hôm nay, Hàn Quốc và Nhật Bản có cuộc đàm phán.
hàn quốc đã đưa ra cuộc đàm phán đầu tiên trong vòng ba tháng để thảo luận về những tranh cãi thương mại
Liên quan đến biện pháp hạn chế xuất khẩu mà hai bên áp đặt lẫn nhau trong thời gian qua.
Theo Bộ Thương mại, Công nghiệp và Năng lượng Hàn Quốc, ban đầu hai bên dự định sẽ gặp mặt tại Seoul.
Tuy nhiên, sau khi Nhật Bản và Hàn Quốc siết chặt việc đi lại để ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan.
Các quan chức của hai bên buộc phải thảo luận trực tuyến.
Trước đó, tại cuộc họp cuối năm ngoái, dù không đạt được đột phá, Nhật Bản và Hàn Quốc cho biết.
Hai bên đã cải thiện việc kiểm soát xuất khẩu trên cơ sở hiểu biết chung.
Tuy nhiên, căng thẳng giữa hai nước láng giềng lại gia tăng trong những ngày gần đây.
Sau khi hai nước hủy hoặc đình chỉ miễn thị thực đối với công dân của nhau do sự bùng phát của dịch COVID-19.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA xác nhận đích thân nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã thị sát.
Cuộc diễn tập tấn công của một đơn vị pháo binh tầm xa để kiểm tra năng lực phản công quân sự bất ngờ.
KCNA cho biết.
Mục đích của hoạt động diễn tập tấn công hỏa lực này là kiểm tra năng lực chống tấn công quân sự bất ngờ.
Của các đơn vị pháo binh tầm xa trên mặt trận.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên đã bày tỏ sự hài lòng lớn với kết quả của hoạt động diễn tập.
Đồng thời hối thúc đơn vị trên tiếp tục định hướng tăng cường huấn luyện pháo binh.
Một tuần trước đó, Triều Tiên cũng đã bắn hai vật thể từ một dàn phóng loạt siêu lớn.
Được cho là nằm trong một cuộc diễn tập pháo binh trong đợt thao diễn mùa đông.